Thưa quý vị, sáng nay 14 tháng 5, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc tọa đàm với các doanh nghiệp Trung Quốc tiêu biểu trong lĩnh vực phát triển kinh tế xanh, kinh tế số.
Cùng dự có Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba và đại diện 19 tập đoàn doanh nghiệp lớn của Trung Quốc.
Thời gian qua, với nỗ lực chung của cả hai bên, quan hệ Việt Nam Trung Quốc đang phát triển ngày càng sâu sắc, thực chất và toàn diện.
Nhất là sau chuyến thăm lịch sử của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Trung Quốc và sau đó là chuyến thăm lịch sử tới Việt Nam của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại tọa đàm, các doanh nghiệp Trung Quốc và các bộ ngành Việt Nam đã trao đổi nghiêm túc, thẳng thắn, cầu thị, chân thành, trách nhiệm cao, đề xuất các ý tưởng, sáng kiến hợp tác thiết thực để trụ cột hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư ngày càng thực chất, sâu sắc hơn.
Hiện nay, Trung Quốc đã trở thành nhà đầu tư lớn thứ 6 trên 146 đối tác đầu tư của Việt Nam.
Trong năm 2023, hợp tác đầu tư có bước tiến đột phá, Trung Quốc đã vươn lên trở thành đối tác dẫn đầu về số lượng dự án đầu tư mới ở Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị với Trung Quốc là yêu cầu khách quan, lựa chọn chiến lược và ưu tiên hàng đầu trong tổng thể đường lối đối ngoại.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn khuyến khích các doanh nghiệp Trung Quốc mở rộng hợp tác, tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực Trung Quốc có thế mạnh. Việt Nam nhu.
Và ưu tiên cao như đổi mới sáng tạo, tăng trưởng xanh, chuyển đổi số, năng lượng tái tạo, năng lượng sạch, đô thị thông minh, công nghiệp chế tạo chất lượng cao.
Xây dựng hạ tầng giao thông đường bộ, đường sắt, y tế, giáo dục, xây dựng và triển khai các dự án hợp tác cụ thể trong khuôn khổ các cơ chế hợp tác song phương đã thiết lập và các cơ chế hợp tác đa phương hai bên cùng tham gia.
Trong đó, Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp lớn có năng lực, uy tín của Trung Quốc cùng hợp tác để sớm có những dự án lớn, công nghệ cao, tiêu biểu cho trình độ phát triển của Trung Quốc và phù hợp với nhu cầu của Việt Nam.
Áp dụng các mô hình kinh doanh bền vững trong lĩnh vực kinh tế xanh, kinh tế số, kinh tế tri thức, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào các chuỗi giá trị, chuỗi cung ứng của các tập đoàn, của khu vực và toàn cầu.
Đại sứ Trung Quốc Hùng Ba và đại diện các doanh nghiệp Trung Quốc cảm ơn Thủ tướng Chính phủ đã dành thời gian tham dự tọa đàm.
Sự kiện này cho thấy sự coi trọng cao độ của phía Việt Nam với việc tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư với Trung Quốc.
Các đại biểu hoàn toàn nhất trí với các nội dung Thủ tướng đã đề cập, đánh giá cao thông điệp của Thủ tướng Chính phủ về lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Các doanh nghiệp hàng đầu Trung Quốc khẳng định rất coi trọng thị trường Việt Nam, thông báo về các định hướng lớn, những kế hoạch, dự án, đối tác hợp tác cụ thể trong thời gian tới.
Các doanh nghiệp khẳng định tiếp tục mở rộng hợp tác đầu tư tại Việt Nam, mong muốn gắn bó lâu dài, tham gia tích cực trong tiến trình hiện đại hóa, công nghiệp hóa của Việt Nam.